Đội K92 thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Kiên Giang vừa tiến hành quy tập và cất bốc hài cốt liệt sĩ tại ấp Vĩnh Thạnh, xã Vĩnh Hòa, huyện U Minh Thượng.
Theo thông tin từ các cựu chiến binh và người dân, đây là những chiến sĩ đã anh dũng hy sinh trong các cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước giai đoạn.
Mặc dù chính quyền và người dân địa phương đã nhiều lần tìm kiếm, nhưng do địa hình thay đổi nên chưa phát hiện cất bốc hết hài cốt liệt sĩ.
Sau một ngày đào tìm, đội K92 đã cất bốc được 11 bộ hài cốt liệt sĩ cùng nhiều hiện vật.
Hiện nay đội K92 đang tiếp tục mở rộng vị trí với quyết tâm sẽ quy tập được hết các liệt sĩ tại khu mộ tập thể này, đưa về an táng tại nghĩa trang liệt sĩ dịp 27 tháng 7 năm nay.